Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện quy trình tố tụng theo quy định.
Trước khi bị khởi tố bắt tạm giam, ông Mai Tiến Dũng từng hai lần bị kỷ luật.
Một thông tin khác, thưa quý vị, theo tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, vào ngày 15 tháng 5.
Cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Và 11 bị cáo khác trong vụ án Kites Việt Á.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công ty Việt Á.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét.
Đánh giá lại đúng bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Cùng có đơn kháng cáo là bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học công nghệ.
Các ngành kinh tế kỹ thuật Bộ Khoa học và Công nghệ. Bị cáo Phạm Duy Tuyến.
Cựu giám đốc CDC Hải Dương, bị cáo Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm.
Đối với 38 bị cáo trong vụ án kit test Việt Á.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long bị tuyên phạt 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án tương xứng với hành vi phạm tội.
Về nhiều tội danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Và tại Nghệ An, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án.
Và triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn, bắt một đối tượng.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tăng vật liên quan.
Đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ là Ngân Văn Pịt, sinh năm 1992.
Trú tại huyện Tương Dương. Quá trình hoạt động phạm tội, đối tượng luôn thủ.
Sẵn dao trong người và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi biên giới.
Nên công tác đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Sau một thời gian theo dõi, vào ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Ngân Văn Pịt.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Một điện thoại di động, hai dao găm. Cùng ngày khám xét tại chỗ ở của đối tượng.
Ban chuyên án thu giữ thêm 6 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Hồ Hữu Tiến, sinh năm 2009, trú tại huyện Thoại Sơn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 25 tháng 10 năm 2023, Tiến mang cây dao dài 28 cm.
Đến quán cà phê giải quyết mâu thuẫn với bạn học cùng trường.
Tại đây, Tiến lấy con dao chuẩn bị từ trước ra đâm hai nhát vào người Lê Hiếu Thiện.
Khiến Thiện gục xuống. Thiện được mọi người đưa đi cấp cứu.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Thiện tử vong tại bệnh viện.
Ngay trong ngày, Tiến đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp cây dao gây án.
Ngày 30 tháng 10 năm 2023, Tiến bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Hồ Hữu Tiến.
Sáu năm tù về tội giết người và buộc người đại diện hợp pháp của bị cáo Tiến.
Có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại tổng số tiền 200 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Thuận, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với chính quyền địa phương và công an huyện Hàm Tân.
Tổ chức lực lượng kiểm tra 3 điểm liên quan đến việc sản xuất, mua bán phân bón hữu cơ.
Trên địa bàn thị trấn Tân Minh, huyện Hàm Tân.
Qua đó, lực lượng chức năng đã chia làm 3 tổ công tác, đồng loạt thi hành lệnh khám xét.
Tại ba địa điểm sản xuất, mua bán phân bón liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hasa Mặt Trời nằm trên quốc lộ 55 thị trấn Tân.
Nghĩa, huyện Hàm Tân. Lực lượng chức năng đã thu giữ trên 2.000 bao phân gà hữu cơ.
Với trọng lượng khoảng 100 tấn, hàng nghìn lít dịch cá thủy phân được đóng trong các thùng chai nhựa.
Theo lời khai của chủ cơ sở này, số dịch cá thủy phân đã mua từ một công ty khác.
Sau đó xé nhãn mác rồi thay thế bằng nhãn mác của công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời.
Rồi đem bán ra thị trường.
Ngoài ra trên 2.000 bao phân hữu cơ mang nhãn hiệu Hasa Mặt Trời Organic.
Ghi đơn vị sản xuất là công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời.
Theo giấy phép được cấp vào tháng 2 năm 2024.
Tuy nhiên, các ngành chức năng của tỉnh cho biết hiện chưa nhận được hồ sơ nào của công ty này.
Để được công nhận hợp chuẩn, hợp quy đối với sản phẩm phân bón trên.
Đồng thời cũng xác định tất cả các loại phân bón này chưa được phép lưu hành tại Việt Nam.
Cho đến thời điểm kiểm tra thì giám đốc công ty này chưa xuất trình đủ các loại giấy tờ.
Có liên quan đến việc đăng ký thương hiệu, lưu hành hàng hóa cho cơ quan chức năng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời này do bà Huỳnh Thu Hà, 34 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Tháp, hiện tạm trú tại thị trấn Tân Nghĩa làm giám đốc.
Người đại diện theo pháp luật của công ty là ông Nguyễn Tân Việt, 52 tuổi.
chú tỉnh An Giang, hiện đang tạm trú tại thị trấn Tân Nghĩa.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết và 5 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ông Feng Dong.
Sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn.
Gỗ Bình Minh đóng tại ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định.
Trước đó, vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút.
Ngày 1 tháng 5 tại công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Khiến 6 người chết và 5 người bị thương.
Cơ quan chức năng đang chờ kết quả giám định để củng cố hồ sơ.
Xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân vụ việc.
Là lỗi kỹ thuật dẫn đến lò hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Ngoài ông Feng Dong bị tạm giữ hình sự để điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng đang tập trung điều tra xác minh, làm việc với một số người có liên quan.
Để làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hơn 550 người ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai.
Hiện công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương truy vết nguồn gốc thực phẩm.
Bộ Y tế cũng đã cử đoàn công tác vào nắm tình hình, hỗ trợ Đồng Nai lấy mẫu xét nghiệm.
Tìm nguồn vi khuẩn gây ngộ độc hàng loạt.
Khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Tại đây đang điều trị cho 7 trẻ nhỏ bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại thành phố Long Khánh.
Sau 3 ngày điều trị tích cực, 5 ca đang hồi phục thì đều có tiên lượng tốt.
Đáng lo ngại nhất là hai trường hợp nặng đang phải lọc máu liên tục, thở máy do nhiễm độc.
Cả hai em bé đều bị tổn thương gan, tim, thận. Sau một ngày điều trị thì hiện tại thì tình trạng của em bé thì về mặt huyết động thì ổn định. Tuy nhiên thì tổn thương gan, tổn thương thận, tim thì cũng còn.
Có trường hợp thì tổn thương não. Tuy nhiên thì các bác sĩ ở đây thì vẫn cố gắng hết sức để làm những gì tốt nhất cho em bé.
Hội chẩn với tuyến trên Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 về các tình trạng nặng của em bé.
Để có những cái hướng đi thật là rõ ràng và để có giúp cho quá trình điều trị thật là tốt hơn.
Ngay trong chiều qua, đoàn công tác của Bộ Y tế đã làm việc tại Long Khánh.
Tại tiệm bánh mì vi phạm.
Cơ sở này đã đóng cửa theo yêu cầu của các cơ quan chức năng.
Trước đây, tiệm bán bánh mì thịt.

Nguyên liệu thực phẩm được chế biến và bán tại nhà.
Dù vậy, cơ sở này không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện đảm bảo.
An toàn thực phẩm và các giấy tờ liên quan khác.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, do lượng bệnh nhân lớn.
Ngành y tế đã mời các chuyên gia tại tp hcm xuống hỗ trợ chuyên môn.
Làm sao cứu chữa được cho các bệnh nhi nặng.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cũng nhận định vụ ngộ độc với số bệnh nhân tăng nhanh.
Do đó, Sở Y tế cần khẩn trương chỉ đạo các cơ sở y tế và Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Bệnh viện Nhi Đồng cần tập trung nguồn lực cứu chữa người bệnh.
Dù chưa có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm.
Nhưng Cục An toàn Thực phẩm đang nghi ngờ do vi khuẩn gây ra ngộ độc. Với những cái triệu chứng như vậy thì đầu tiên nghi đến cái nhóm là do vi khuẩn. Thế còn cụ thể cái nào, tất nhiên rằng sẽ có cái định hướng để trong quá trình mà xét nghiệm ấy, người ta sẽ định hướng một số cái loại vi khuẩn mà có thể gây ra những cái triệu chứng như vậy thì để xét nghiệm. Thế còn kết quả như thế nào thì phải chờ kết quả đó ra thì mới công bố chính thức được. Nó.
Theo thông tin từ Sở Y tế Đồng Nai, đến tối qua ngày 3 tháng 5.
Số ca nhập viện đã có dấu hiệu chững lại.
Tuy nhiên, ngành y tế cũng khuyên cáo những ai đang có dấu hiệu đau bụng nôn ói.
Sau khi ăn bánh mì cần đến cơ sở y tế.